Kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong 3 ngày tới, mưa sẽ có xuống giảm dần ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Phổ biến còn mưa rào và rông xảy ra vài nơi vào chiều tối và đêm, ban ngày trời nắng.
Mặc dù cường độ nắng là không mạnh, nhưng ở vùng đồng bằng, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Trưa chiều có cảm giác oi nóng, nhiệt độ cao nhất trên khu vực phổ biến là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Phía Tây Bắc Bộ mưa cũng giảm trong những ngày tới, chỉ còn xảy ra vài nơi về chiều tối và đêm.
Ban ngày trời có nắng, trưa chiều cảm giác oi bức với nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới là 31 đến 34 độ.
Sau đó tăng thêm 1 độ trong ngày mùng 8.
Chuyển sang khu vực Trung Bộ, dự báo trong các ngày tiếp theo, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, riêng phía Nam, chiều và tối có mưa rào và rông rải rác.
Ngày nắng, nhiệt độ cao nhất phổ biến là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, ban ngày trời nắng, có nơi nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất trên khu vực trong 3 ngày tới ổn định, phổ biến là 32 cho đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Chiều tối và đêm sẽ xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Khu vực Tây Nguyên liên tục chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Vì thế sẽ có mưa rào và rông ở nhiều nơi, có nơi mưa to đến rất to, tập trung về chiều và đêm.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới sẽ phổ biến là 27 ba mươi độ, thời tiết mát mẻ.
Còn tại khu vực Nam Bộ cũng có mưa rông nhiều nơi, có mưa to đến rất to về chiều và đêm.
Do ảnh hưởng của gió Tây Nam.
Ban ngày trời còn nắng gián đoạn với nhiệt độ ở mức vừa phải, cao nhất là 30 cho đến 33 độ, có nơi cao hơn.